Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Tâm điểm của kênh Truyền hình Nhân dân.
Nhằm tạo điều kiện cho các con em đồng bào dân tộc vùng sâu, vùng xa, vùng còn nhiều khó khăn.
Có cơ hội bước vào cổng các trường đại học.
Tuy nhiên, với những thay đổi trong thi cử và xét tuyển hiện nay thì câu chuyện này đã bộc lộ một số bất cập.
Gây nên nhiều ý kiến trái chiều.
Và để cùng trao đổi về vấn đề này trong chương trình Tâm điểm, có nên thay đổi chính sách cộng điểm ưu tiên khu vực ngày hôm nay?
Chúng tôi đã mời đến trường quay ông Phạm Tất Thắng, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Một lần nữa xin cảm ơn ông Phạm Tất Thắng đã tham gia chương trình Tâm điểm của chúng tôi.
Trước cơn bão điểm 10 của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2017, gần 5.000 bài thi kéo theo điểm chuẩn của các trường top trên đều tăng.
Tính sơ bộ tổng điểm 3 môn của tất cả các khối đạt 27 điểm trở lên, lên tới 12.
Sự phân hóa giữa thí sinh xuất sắc và thí sinh giỏi trong kỳ thi năm nay thấp, do đó điểm cộng ưu tiên khu vực và đối tượng đã khiến chính sách ưu tiên này.
Của Đảng và.
Nhà nước bộc lộ bất cập trong danh sách trúng tuyển vào Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh.
Còn nếu tính tổng số thí sinh đỗ vào y đa khoa của trường này thì có 93,3% số thí sinh được cộng điểm ưu tiên.
Và điều đáng nói là cùng học sinh một trường nhưng ở hai địa điểm khác nhau, nội thành thì không được điểm ưu tiên, ngoại thành thì có, dù kiến thức, chi phí đều như nhau.
Về công nghệ thông tin thì phủ khắp tất cả các tỉnh thành.
Do vậy, nếu mà nói về điều kiện để yêu cầu học sinh ở thành phố phải chấp nhận cái sự bất công này thì tôi nghĩ không còn hợp lý nữa.
Đề thi ra phải có cái sự phân hóa rõ ràng hơn.
Thứ hai nữa là cũng phải xem xét đến cái việc cộng điểm mức độ như thế nào cho nó phù hợp thôi.
Chứ nếu mà cộng nhiều nhiều quá.
Bộ Giáo dục Đào tạo và các ban ngành.

Sự tổng kết, đánh giá và để xem xét từ đó mà đưa ra những các cái chế độ chính sách cho nó phù hợp.
Với cái phản ánh mà chúng ta vừa được theo dõi thì rõ ràng là kỳ thi năm nay chúng ta có rất nhiều học sinh xuất sắc vì điểm rất cao với hàng ngàn điểm 10.
Có đúng là học sinh năm nay có trình độ vượt trội hơn học sinh các khóa trước hay không, theo ông?
Các em thi năm.
Trước và thi năm nay cùng một chương trình đào tạo.
Tức là cùng một cái chương trình và một cái bộ sách giáo khoa trung học phổ thông.
Cho nên nếu mà để có kết quả đột biến của kỳ thi năm nay so với kỳ thi năm trước thì tôi nghĩ là không phải điều đó.
Tuy nhiên, cái khác của năm nay là việc chúng ta tổ chức kỳ thi với hình thức khác.
Đó là trừ môn văn, còn lại các môn còn lại thì cơ bản là chúng ta áp dụng theo cái hình thức.
Là trắc nghiệm. Thế và cái trắc nghiệm ấy thì nó cũng có nhiều ưu điểm. Nhưng mà cái trắc nghiệm thì nó có một cái kết quả thường là cái đạt cái kết quả cao, dễ hơn là cái hình thức tự luận.
Cho nên là tôi cho là cái kết quả cao năm nay thì cũng có thể là học sinh cũng có khá lên, nhưng mà tôi cho cơ bản là do cái cách thức thay đổi cái cách thức thi.
Vâng, rõ ràng là thay đổi cách thức thi cho nên là rất là nhiều điểm 10.
Điểm thi cao đồng nghĩa với việc xét.
Điểm xét tuyển vào các trường đại học top trên thì cũng cao chót vót.
Và đương nhiên cũng có những thí sinh từng rất vui mừng vì được điểm 10.
Tuy nhiên lại không trúng vào trường mà mình đã từng là mơ ước.
Vì không có cái điểm ưu tiên khu vực hay là không đáp ứng cái tiêu chí phụ.
Ông đánh giá sao về cái hiện tượng này trong cái kỳ tuyển sinh năm nay?
Phải nói là nếu mà một cái kỳ thi quốc gia, tức là đánh giá một cái mặt bằng chung của học sinh phổ thông.
Thì nếu mà kết quả cao chung thì là tốt.
Tuy nhiên như chúng ta trao đổi thì cái kết quả thi năm nay một cái phần ảnh hưởng rất là quan trọng.
Đó là do thay đổi cái cách thức thi.
Thế và cái cách thức thi đó thì nó dẫn đến cái kết quả cao.
Và nó dẫn đến cái việc mà điểm xét tuyển của các trường đại học là cao.
Thế thì chúng ta thấy có một cái thực trạng.
Đó là một số trường top trên và ở một số ngành thì điểm tuyệt đối chưa vào được cổng trường.
Mà còn phải trên điểm tuyệt đối, tức là có thêm những cái điểm cộng.
Thế và nó.
Dẫn đến một cái hiện tượng, tức là đúng là những cái học sinh mà ví dụ như không được cộng điểm.
Thì mặc dù có điểm tuyệt đối cũng chưa hẳn là vào được cái trường đấy.
Thế thì nó dẫn đến hai cái hệ quả.
Một là những cái trường đấy, cái ngành đấy không tuyển được những cái học sinh giỏi bằng đúng cái học lực.
Tức là bằng đúng cái điểm thi.
Thế và thứ hai là cũng không tuyển được những cái em học sinh mà có cái nguyện vọng.
Cái tâm huyết.
Cái say sưa đối với cái chuyên môn đó.
Nhưng mà tuy nhiên thì chúng ta cũng phải thấy là cái đó thì nó cũng không phải là cái phổ rộng.
Mà nó cũng chỉ diễn ra ở một số trường top trên và ở một số ngành mà chúng ta tạm gọi là trường hot, ngành hot.
Ông Phạm Tất Thắng, như ông vừa phân tích thì có vẻ rõ ràng như là bài toán sàng lọc thí sinh.
Trong kỳ thi chung năm nay chưa hẳn là thành công.
Và kéo theo đó là những tình huống dở khóc dở cười của rất là nhiều thí sinh.
Và phao cứu sinh của các em.
Chính là cái điểm cộng ưu tiên.
Vậy cái tình trạng này ông đánh giá như thế nào?
Tôi cho là cái điểm về nguyên lý thì cái điểm cộng ưu tiên ấy là một cái thực hiện một cái chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước ta.
Trong việc thực hiện chính sách xã hội.
Cũng như là đảm bảo cái sự phát triển kinh tế xã hội và cung cấp nguồn nhân lực cho các cái địa bàn khác nhau.
Phù hợp với điều kiện phát triển kinh tế xã hội của các cái vùng kinh tế xã hội khác nhau.
Nhưng mà cái điểm cộng ấy thì chúng ta phải xét.
Cái bản chất của nó đúng là cái phần cộng vào.
Tức là về cơ bản nó chỉ là cái phần thêm.
Còn cái kết quả thi của học sinh phải là cái kết quả chủ yếu, là kết quả chủ đạo.
Thì tôi cho là cái việc mà cộng điểm thì cần thiết.
Nhưng với kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia cũng như là xét tuyển đại học của năm 2017 này.
Thì có lẽ đã đến lúc chúng ta phải xem lại cái hình thức cộng như thế nào cho nó phù hợp.
Hiện nay thì chúng ta đang cộng.
Theo hai cái nhóm đối tượng.
Một là 7 cái nhóm đối tượng theo cái ưu tiên về các cái đối tượng chính sách xã hội khác nhau.
Và một cái nhóm thứ hai đó là bốn khu vực theo các cái điều kiện kinh tế địa lý của các cái vùng miền trên cả nước chúng ta.
Thế thì hiện nay và cái điểm mà cộng vào ấy, thì có những em mà cộng dồn thì tôi biết là cũng có những cái số điểm cộng khá khá là cao. Ba bốn.
Thế và trong kỳ thi, cái việc mà xét tuyển đại học ấy, thì thậm chí.
Chỉ chênh nhau có
1/4 thôi.
Là nó liên quan đến đỗ và trượt.
Và không phải đỗ trượt của một em đâu.
Mà ví dụ như là trên hoặc là dưới.
không phải hai mươi năm
Là có thể là thêm hoặc là bớt hàng một vài chục em vào một cái khoa nào đó, vào một cái trường nào đó.
Thế cho nên là tôi cho là đã đến lúc với kết quả xét tuyển đại học của năm nay.
Thì cũng nên xem lại chính sách cộng điểm.
Cộng như thế nào mà đáp ứng được cái mục tiêu chính trị của chúng ta.
Đó là.
Thực hiện an sinh xã hội và đảm bảo sự phát triển kinh tế xã hội và nguồn nhân lực của các vùng miền.
Nhưng mà nó không ảnh hưởng thái quá đến cái kết quả thi của học sinh cũng như kết quả xét tuyển của các trường.
Xin được cảm ơn những cái phân tích của ông Phạm Tất Thắng trong phần đầu của chương trình.
Hiện nay trên các diễn đàn, các phương tiện thông tin truyền thông rất nhiều bài viết, rất nhiều ý kiến được đưa ra.
Xoay quanh việc cộng điểm.
Ưu tiên khu vực trong kỳ thi xét tuyển đại học cao đẳng năm nay.
Nhiều ý kiến đồng tình, nhiều ý kiến phản đối việc tiếp tục duy trì chính sách cộng điểm ưu tiên khu vực.
Tôi ủng hộ việc cộng điểm nhưng phải phân định rõ ràng, một học sinh chỉ được cộng một loại điểm ưu tiên cao nhất.
Chứ không thể cộng dồn các ưu tiên được và cộng điểm theo tôi không vượt quá 2 điểm.
Tôi cho rằng chính sách ưu tiên là điều bất cập, bởi lẽ vùng xa xôi hiện tại cũng không khó khăn lắm để tiếp cận kiến thức.
Nếu người ta muốn.
Không có gì chắc chắn những học sinh ở vùng xa sẽ quay về quê hương công tác sau khi tốt nghiệp.
Dù vẫn cần cộng điểm ưu tiên nhưng phải làm thế nào cho hợp lý.
Làm thế nào để vấn đề cộng điểm ưu tiên hài hòa với chỉ tiêu và chất lượng của các trường đại học?
Thưa ông Phạm Tất Thắng, thực tế cho thấy là có những trường thuộc top chuyên ngành như là y, quân đội hay là công an.
Dường như không dành cho học sinh khu vực 3.
Vì là có 30,5, 30,25 thì dù có 2 cho đến 3 điểm 10 thì học sinh của khu vực này dường như là khó mà đỗ được.
Rõ ràng cái bức tranh này thể hiện rõ nét nhất, thể hiện sự bất cập trong cái chính sách ưu đãi mà nhà nước ta đã nỗ lực để đưa ra trong thời gian qua.
Cái trường mà anh vừa lấy ví dụ ấy, thì phải nói là ba cái nhóm trường đó từ xưa đến nay thì vẫn cao.
Biệt năm nay là các trường công an quân đội thì cái tuyển học sinh phổ thông vào.
Chỉ tiêu giảm khá nhiều ở nhiều trường, cho nên là cái cánh cửa vào các trường công an và quân đội đối với học sinh phổ thông năm nay nó trở nên cánh cửa hẹp.
Đúng là học sinh ví dụ như khu vực 3, tức là nội thành của các thành phố trực thuộc trung ương, tức là các em không có một cái điểm cộng nào khu vực cả.
Cho nên tôi cho đấy là một cái bất cập mà chúng ta cũng cần phải lưu ý. Dù tuyển sinh theo phương thức nào thì tôi cho là hai cái yếu tố để tính cái đầu vào.
Của các cái cơ sở giáo dục đại học là phải quan tâm, là phải quan tâm. Một đó là cái điểm thực của các em, tức là những em mà giỏi nhất của cái trong số các thí sinh đăng ký thì phải được vào. Thế.
Và thứ hai là chúng ta phải tuyển thế nào để được những em mà gọi là yêu ngành, yêu nghề thì sau ra các em trong quá trình học tập các em mới hăng say và ra.

Thưa ông, chúng ta đã có rất nhiều thay đổi trong cách thức thi và tuyển sinh đại học cao đẳng.
Vì là trường cao đề khó như trước kia mà đề thi tốt nghiệp chung toàn quốc theo chương trình chung của Bộ Giáo dục Đào tạo và xét tuyển theo điểm.
Vậy liệu có thật sự công bằng khi không có những thay đổi thực sự về cách tính điểm ưu tiên?
Về nguyên tắc thì thực ra đây nó là hai kỳ thi khác nhau.
Kỳ thi trung học phổ thông đó là công nhận một cái điều kiện để các em đã hoàn thành cái chương trình giáo dục phổ thông.
Còn cái xét tuyển đại học, thi tuyển đại học đó là việc các trường.
Tổ chức thi để chọn được những thí sinh phù hợp nhất.
Hiện nay cơ bản là dựa duy nhất vào cái kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Mà cái kết quả thi tốt nghiệp phổ thông quốc gia thì nó lại có cái điểm cộng.
Nên tôi cho đây là cũng là một cái bất cập của cái kỳ thi năm nay.
Và cái đó thì Bộ Giáo dục Đào tạo cần phải quan tâm trong cái việc chỉ đạo kỳ thi tiếp theo năm 2018.
Nếu mà gắn.
Hai kỳ thi thì nó vẫn phải có đáp ứng được hai mục tiêu.
Cái phần thi tốt nghiệp trung học phổ thông và cái phần xét tuyển đại học cao đẳng.
Để nó không có cái hiện tượng như năm nay.
Thưa ông Phạm Tất Thắng, cũng có ý kiến cho rằng là không phải tất cả học sinh thành phố.
Thì đều có điều kiện học tập tốt hơn hẳn.
Bên cạnh đó thì tình trạng chạy hộ khẩu để hưởng cái điểm cộng cũng không phải là ít.
Theo quan điểm của ông thì chúng ta có nên thay đổi những chính sách trong cộng điểm ưu tiên hay không?
Và nếu thay đổi thì thay đổi theo hướng nào?
Chúng ta hiểu có cái khó của các cơ quan quản lý trong hoạch định chính sách.
Không thể cái chính sách đề ra cho số đông áp dụng cho cả xã hội.
Chứ không thể cho những cái một vài đối tượng cụ thể được.
Chúng ta có thể lấy ví dụ là đúng là ví dụ như không phải tất cả học sinh khu vực 3 đều có điều kiện học tập tốt.
Có nhiều em cũng gia đình cũng không có điều kiện tốt về mặt kinh tế.
Các em cũng không có được một cái nền tảng tốt.
Cũng không có nhiều điều kiện để học thêm rồi là hưởng thụ các cái gọi là ích lợi của cái nơi mà các em sống.
Ngược lại cũng có những em ở các tỉnh thì điều kiện gia đình rồi được có những cái hỗ trợ rất là tốt.
Thế nhưng mà bây giờ đúng là khó để mà quy định em nào ở khu vực 3 thì được hưởng cái chính sách.
Em nào ở khu vực 3 thì không được hưởng chính sách.
Cho nên là đây là một cái.
Bất cập của chính sách.
Nhưng mà cái bất cập rất khó giải quyết.
Chúng ta có thể thấy là ngày hôm qua thì báo chí có so sánh ở khu vực Hà Nội, khu vực quận Long Biên và khu vực huyện Gia Lâm.
Có khi chỉ cách nhau một con đường thôi.
Nhưng mà hai trường thì cái mức cộng của các em là chênh nhau đến 0,5 điểm.
Mà điều kiện học tập và các cái điều kiện về mặt xã hội, về mặt thông tin không khác gì nhau cả.
Thế nhưng rất rõ ràng là rất khó để xử lý.
Cho nên tôi cho đây là một bài toán trong quản lý mà các cơ quan quản lý tôi chắc chắn là đã nhìn nhận được.
Nhưng vấn đề xử lý thì chúng ta phải tìm giải pháp.
Rõ ràng khi những quy định cách thức thi cử thay đổi.
Khi việc tiếp cận kiến thức thông tin không còn là điều quá khó khăn.
Và khi khoảng cách về giáo dục không còn quá xa giữa các vùng miền.
Thì cách tính điểm cộng ưu tiên khu vực cũng cần được xem xét rà soát lại.
Để bảo đảm tính cạnh tranh công bằng hơn trong thi cử.
Và bên cạnh đó, bài toán sàng lọc, phân loại thí sinh cần được bảo đảm.
Để các cơn mưa, cơn bão điểm 10 ít xảy ra.
Để không còn cảnh 30 điểm vẫn trượt đại học.
Và đến đây thời lượng của chương trình Tâm điểm của Truyền hình Nhân dân đến đây là hết.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.